Ở thời điểm mà chỉ qua một đêm, số ca nhiễm mới bệnh viêm đường hô hấp cấp đã tăng gần gấp 3.
Người dân trên thế giới thực sự lo lắng.
Thế nhưng người dân tại Vũ Hán, Trung Quốc đang có rất nhiều cách để nâng cao tinh thần và sức khỏe, đẩy lùi dịch bệnh.
Tập thể dục mỗi ngày cho cơ thể dẻo dai, nâng cao sức đề kháng.
Đó là cách mà nhân viên khách sạn Marco Polo sang trọng bậc nhất Vũ Hán.
Đang đẩy lùi dịch bệnh viêm phổi Vũ Hán, dịch bệnh đang khiến toàn thế giới lo sợ.
Vào lúc 10 giờ sáng hàng ngày, khách sạn sẽ yêu cầu các nhân viên cùng tập thể dục.
Để tăng cường sức đề kháng và cũng để hoàn thành nhiệm vụ trong ngày.
Ngay khi dịch bệnh bùng phát tại Vũ Hán, các khách sạn hạng sang vốn rất đông khách đã trở nên thưa thớt.
Và để đẩy lùi tâm lý sợ hãi giữa vùng tâm dịch.
Các nhân viên khách sạn tập thể dục mỗi ngày trong khi vẫn đeo khẩu trang.
Trong thời điểm khó khăn này, trong khi chúng tôi không phải là những chiến binh ngoài chiến tuyến.
Để đẩy lùi dịch bệnh thì với vai trò là những hậu phương vững chắc.
Chúng tôi mỗi người một việc, đều nêu cao tinh thần và tin rằng khó khăn rồi sẽ sớm qua thôi.
Sau khi tập thể dục, chúng tôi đều cảm thấy tinh thần phấn chấn và thoải mái.
Vũ Hán là khu vực tâm điểm của dịch bệnh lần này.
Và khách sạn Marco Polo là một trong số rất ít khách sạn vẫn còn mở cửa hoạt động cho đến ngày hôm nay.